Vậy là vụ án cũng đã kết thúc với sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân, sự phối hợp chặt chẽ của Công an tỉnh Thái Nguyên. Sau 190 giờ gây án, lực lượng Công an Hà Nội đã bắt gọn hung thủ và hóa giải được sự hoang mang của dư luận về vụ án.
Phần nào chúng ta thấy được những gian nan vất vả của lực lượng công an đấu tranh với loại tội phạm đặc biệt nghiêm trọng này.
Hành trình phá án của chúng tôi tuần này đến đây cũng xin được kết thúc. Chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Hãy dõi theo những hành trình khác nữa trên sóng của truyền hình Công an Nhân dân. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.